Thành phố Hồ Chí Minh hiện có hơn 50.000 người bị nhiễm HIV, trong đó có 34.000 trường hợp đã có hồ sơ quản lý và được cấp thuốc điều trị ARV.
Để tiến tới kết thúc đại dịch HIV vào năm 2030, thành phố đã tuyên truyền vận động người dân không phân biệt đối xử và kỳ thị với người nhiễm HIV.
Trong những năm qua, để giúp người nhiễm HIV hòa nhập cộng đồng, thành phố đã thành lập 145 trung tâm tư vấn, xét nghiệm và điều trị HIVS.
Tổ đồng đẳng và hơn 1.000 câu lạc bộ phòng chống ma túy và HIVS và các bệnh viện nhân ái.
Theo lộ trình là từ 1 tháng 1 năm 2019 thì Bảo hiểm xã hội sẽ thực hiện cái việc cung cấp cái thuốc ARV cho bệnh nhân bị nhiễm HIV S là thông qua cái hình thức bảo hiểm y tế.
Trong 10 tháng đầu năm, qua khám sàng lọc, thành phố đã phát hiện 2.430 trường hợp nhiễm HIV mới.
Tăng 732 trường hợp so với cùng.
Kỳ năm 2018, các đối tượng nhiễm HIV cao nhất là nhóm quan hệ tình dục đồng tính nam, nhóm chuyển giới, mại dâm.
Trong đó nam giới chiếm tỷ lệ cao với hơn 75%.
Thành phố Hồ Chí Minh là đơn vị đi đầu trong cái việc là hỗ trợ trong tất cả các chương trình, đặc biệt là chương trình về HIV/AIDS.
Và cụ thể nhất là và gần đây nhất thì Ủy ban Nhân dân thành phố đã quyết định chi trả 20% còn lại của bảo hiểm y tế cho thuốc điều trị ARV.
Đây là một trong những tín hiệu vui cho cộng đồng của người sống chung HIV.
Bởi vì điều đó chứng tỏ là người sống chung HIV họ không phải chi trả bất kỳ một tiền thuốc nào, vẫn còn tiếp tục điều trị miễn phí.
Đồng thời triển khai những giải pháp tích cực nhằm tăng cường truyền thông nâng cao hiểu biết cho người dân.
Mở rộng diện sàng lọc HIV tại các xã, phường và kết hợp với các tổ chức phi chính phủ.
Thực hiện xét nghiệm và chăm sóc người nhiễm HIV tại cộng đồng.